Để tháo gỡ vướng mắc về cơ sở hạ tầng, phục vụ cho đội tàu cá công suất lớn đánh bắt xa bờ.
Cập bến lấy phí tổn vươn khơi, đưa cá lên bờ tiêu thụ.
Ngoài việc kêu gọi các doanh nghiệp đặt cơ sở thu mua thủy sản trực tiếp cho ngư dân.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương hoàn thiện hạ tầng nghề cá.
Tại các bến cảng đã được quy hoạch.
Tại cảng cá phường 6 và phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa.
Những ngày qua, hàng trăm tàu cá của ngư dân phải di chuyển từ cảng cá Đông Tác.
Đến cảng cá Phú Lạc, huyện Đông Hòa để lấy phí tổn và chuẩn bị vươn khơi.
Đây là cảng cá cấp 5 nằm trong quy hoạch hệ thống cảng cá, bến cá đến năm 2030.
Định hướng đến năm 2030 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Mặc dù đang trong giai đoạn hoàn thiện, nhưng hệ thống dịch vụ hậu cần nghề cá ở đây.
Như đá lạnh, xăng dầu, cơ bản đáp ứng nhu cầu ngư dân.
Nay thì ngon hơn trước nhiều.
Rồi, nay thì trước đây thì mình phải chứa xi bòn, xi đồ hay là lên tại cây xăng cây dầu lấy.
Nhưng bây giờ là tàu mình cập tại cảng mình bơm luôn.
Nó rất là thuận tiện.
Phí thì có cái phí chung của cảng đây thì 3.000, nếu bốc đế thì 3.500 đồng một cây đế.
Nhưng mà mình có nhu cầu thì mình gọi người ta, mà không có nhu cầu thì nhân công của mình đông.
Thì mình tự làm.
Nói chung là một ngày sản xuất ra 3.000 cây.
Đá sản phẩm được chất lượng tốt và vật giá cả cho chúng tôi thì giá cả phải thấp hơn các nhà doanh nghiệp khác.
Để đảm bảo cho ngư dân bà con ra khơi được đánh cá thuận lợi kinh tế nó cao hơn.
Về thu nhập nói chung là ở đây thấy nền kinh tế chung bà con dân nhà đá chung làm ăn là rất thuận lợi.
Tỉnh Phú Yên có hơn 4.000 tàu cá.
Trong đó 1.100 tàu công suất lớn chuyên đánh bắt xa bờ.
Nhiều năm qua, việc đánh bắt thủy sản theo các tổ đội đã khẳng định được lợi thế của ngư dân trên biển.
Thế nhưng do hạ tầng nghề cá trên bờ chưa đồng bộ.
Nên việc ra khơi và cập bến của các tàu cá cùng lúc đã gây áp lực không nhỏ đối với các bến cá, cảng cá.
Vì vậy, việc hoàn thiện dịch vụ hậu cần nghề cá ngay tại cảng là xu hướng tất yếu.
Ban quản lý các công trình đầu tư về dự án dân dụng công nghiệp.
Và ban quản lý các công trình dự án đầu tư về nông nghiệp nông thôn. Thì chúng tôi đã chỉ đạo hai cái ban này để hoàn thành gấp rút các cái hạng mục hạ tầng dành cho cảng cá Phú Lạc cũng như liên quan.

Đảm bảo có thể hoàn thành đúng tiến độ. 5 năm trở lại đây, trung bình mỗi năm ngư dân tỉnh Phú Yên khai thác được hơn 50.000 tấn thủy sản.
Trong đó cá ngừ đại dương khoảng 6 tấn.
Sản lượng đánh bắt lớn, ngư dân cần hạ tầng nghề cá trên bờ hiện đại.
Trong đó có chợ đấu giá cá ngừ đại dương để họ yên tâm bán thủy sản đánh bắt được và chủ động vươn khơi.